Do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới, mưa lớn kéo dài khiến nhiều nơi trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk bị sạt lở, ngập lụt cục bộ.
Hơn 450 ngôi nhà bị ngập sâu trong nước.
Các huyện bị ảnh hưởng nặng gồm Madrak, Eka, Lắc, Grongbong.
Theo thống kê ban đầu từ Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Đắk Lắk, đã có hơn 1.200 hecta lúa hoa màu bị ngập úng.
Hơn 450 ngôi nhà bị ngập, nhiều tuyến đường giao thông bị chia cắt cục bộ.
Sạt lở cũng đã làm hai ngôi nhà ở huyện Crong Bông bị vùi lấp nhưng không thiệt hại về người.
Hiện mưa tại địa phương này bắt đầu giảm dần, tuy nhiên nước từ thượng nguồn vẫn đổ về mạnh nên nguy cơ ngập úng sạt lở tại các vùng trũng thấp, vùng đất dốc thuộc các huyện phía đông là rất lớn.
Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Đắk Lắk đã phát công văn khẩn chỉ đạo các huyện, thị xã kịp thời triển khai công tác ứng phó, bố trí lực lượng tại chỗ cùng tổ chức sơ tán người dân ra khỏi vùng bị sạt lở và ngập lụt, bảo đảm an toàn cho người dân.
Nước do công ty trách nhiệm hiếu hạn một thành viên khai thác công trình thủy lợi Khánh Hòa quản lý vận hành.
Ngoài hồ Hoa Sơn, mực nước tại hồ Đá Đen vào sáng nay ở cao trình 39,8 m đang điều tiết mở hai cửa tràn 0,25 m, lưu lượng xả đạt 8,19 m khối trên giây.
Ngoài ra, một số hồ chứa hiện đang có lượng nước khá ít, công tác điều tiết tập trung vào việc hạ mức nước về ngưỡng đón lũ.
Để chủ động ứng phó với diễn biến thời tiết trong những ngày tới, công ty cũng đã triển khai công tác ứng trực 24.
24 trên 24, bố trí đầy đủ nhân lực tại các công trình thủy lợi nhằm đảm bảo an toàn hồ đập cũng như đáp ứng yêu cầu vận hành trong tình hình mưa bão phức tạp. Trong trường hợp mà điện lưới quốc gia bị mất thì công ty cũng đã bố trí cho hai cái hồ này, hai cái máy.

Theo Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Khánh Hòa, trong số 19 hồ chứa nước thủy lợi thủy điện lớn trên địa bàn toàn tỉnh, có 9 hồ chứa đang xả nước điều tiết, mức xả không đáng kể, dung tích phòng lũ tương đối nhiều.
Mặc dù vậy, tỉnh Khánh Hòa cũng yêu cầu các đơn vị quản lý hồ chứa, chính quyền địa phương tiếp tục theo dõi diễn biến thời tiết, lượng mưa để có phương án điều tiết nước hợp lý, tránh ảnh hưởng tiêu cực đến vùng hạ du.